Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tới dâng hương tưởng niệm Bác Hồ tại nhà 67 thuộc khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch nhân 47 năm ngày mất của người, mùng 2 tháng 9 năm 1969, mùng 2 tháng 9 năm 2016 và cũng là 47 năm thực hiện di chúc của người.
Thành kính dâng hương tưởng nhớ công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh, lãnh tụ vĩ đại của dân tộc Việt Nam, trước anh linh của người, thay mặt chính phủ và đồng bào cả nước.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ sự xúc động sâu sắc, tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao vĩ đại của người, đối với sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Nhà 67 hiện vẫn còn lưu giữ nguyên vẹn những kỷ niệm gắn bó với cuộc đời của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Đây cũng là nơi thường xuyên diễn ra các cuộc họp của Bộ Chính trị vào những năm tháng ác liệt nhất trong chiến tranh phá hoại của đế quốc Mỹ ra miền Bắc.

Đạo đức Hồ Chí Minh, góp phần khẳng định niềm tin, lòng tự hào của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân, tiếp tục đoàn kết, vững bước đi lên, xây dựng và phát triển đất nước ngày đàng hoàng hơn, to đẹp hơn, đời sống vật chất tinh thần của người dân ngày càng được nâng cao như ý nguyện của Bác Hồ vĩ đại.